Cũng trong sáng ngày hôm nay, thì Bộ Y tế đã công bố hai bệnh nhân nam tại thành phố Hồ Chí Minh đều kèm bệnh lý nền nặng mắc COVID-19 tử vong và nâng số trường hợp tử vong kể từ đầu dịch lên 78 ca.